Trong khuôn khổ kênh trao đổi thường xuyên với các cơ quan y tế của Mỹ, Đại sứ quán Việt Nam tại Mỹ tổ chức cuộc họp trực tuyến với Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Mỹ CDC.
Tại cuộc họp, đại diện các bên đánh giá những nỗ lực của chính phủ Việt Nam trong công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đạt kết quả tích cực.
CDC đã quyết định đưa Việt Nam ra khỏi danh sách các điểm đến có khả năng lây lan virus SARS-CoV-2 ra cộng đồng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Mỹ đang lên kế hoạch thăm Việt Nam vào nửa cuối tháng 3 tới, nhằm tăng cường các hoạt động hợp tác y tế giữa hai nước và thúc đẩy thành lập văn phòng khu vực của CDC tại Việt Nam.
Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ cũng sẵn sàng xem xét hỗ trợ thêm Việt Nam các trang thiết bị phòng chống dịch bệnh.